Ngày 26 tháng 9, Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức kỳ họp bất thường để xem xét thông qua nghị quyết điều chỉnh địa giới hành chính liên quan đến 5 đơn vị cấp huyện.
Theo đó, tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã xem xét thông qua điều chỉnh địa giới hành chính của 5 đơn vị cấp huyện, gồm thành phố Biên Hòa, thị xã Long Khánh, các huyện Thống Nhất, Nhơn Trạch, Long Thành.
Trong đó đáng chú ý, nâng cấp thêm 5 xã của thị xã Long Khánh lên phường để thành lập thành phố Long Khánh, nâng cấp 6 xã của thành phố Biên Hòa lên phường.
Theo lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai, việc điều chỉnh địa giới hành chính trên nằm trong tổng thể của mối quan hệ chi phối kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng giữa trung ương và địa phương, giữa các địa phương trong tỉnh và trong mối quan hệ giữa Đồng Nai với vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai sẽ trình các cơ quan trung ương xem xét, quyết định điều chỉnh địa giới hành chính theo quy định.